Tại thành phố Cần Thơ, Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã tổ chức hội thảo ngành cơ khí phục vụ phát triển nông nghiệp.
Tham dự hội thảo có gần 100 doanh nghiệp đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Với mục tiêu thúc đẩy ngành cơ khí Việt Nam tăng cường hợp tác, liên kết phát triển các sản phẩm cơ khí phục vụ nông nghiệp.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chính sách để phát triển ngành cơ khí.
Tuy nhiên, hiện trạng cho thấy mức độ cơ giới hóa trong nông nghiệp ở Việt Nam vẫn còn thấp hơn so với các nước trong khu vực.
Các sản phẩm cơ khí trong nước ở lĩnh vực cơ khí nông nghiệp chưa nhiều, chủ yếu nhập khẩu từ nước ngoài.
Hội thảo là dịp để lắng nghe ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học, doanh nghiệp, các nhà quản lý về các giải pháp.
Để ngành cơ khí có thể tham gia phục vụ phát triển nông nghiệp một cách mạnh mẽ trong thời gian tới.